Chính sách nhằm tạo điều kiện và môi trường kinh doanh thuận lợi cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Theo đó, làn sóng khởi nghiệp tại Việt Nam đã diễn ra mạnh mẽ và có những chuyển biến tích cực.
Nhật Bản, đất nước có lịch sử kinh doanh trước chúng ta hàng trăm năm.
Triết lý kinh doanh của người Nhật là bài học cho nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Tuy nhiên, trên thực tế, các doanh nghiệp khởi nghiệp hiện nay của Việt Nam vẫn phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Vậy để thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp cần phải có giải pháp như thế nào, học hỏi kinh nghiệm từ đâu?
Tất cả những vấn đề này sẽ được đề cập trong chương trình Kinh tế và Dự báo với chủ đề.
Khởi nghiệp ở Việt Nam nhìn từ kinh nghiệm của doanh nhân Nhật Bản.
Cả, kết quả thành công của các dự án khởi nghiệp lại không tỷ lệ thuận với con số nêu trên. 100 người nhận được hỗ trợ khởi nghiệp thì chỉ có 10, thậm chí không quá 5 đến 6 người thành công.
Dự án được đầu tư hỗ trợ, có thể tới 95% các dự án không thành công được ngay.
Không thể phủ nhận những thành công vang dội của các start up Việt Nam trong cộng đồng khởi nghiệp trên thế giới.
Tuy nhiên, con số đó còn nhỏ.
Nhìn lại thống kê trên, chúng ta vẫn còn rất nhiều việc phải làm để mỗi dự án khởi nghiệp được nhen nhóm sẽ bùng cháy.
Mỗi đồng vốn đầu tư sẽ không là phí hoài.
Theo kinh nghiệm của những người đi trước, để start up có thể sống sót, đòi hỏi rất nhiều điều kiện đầy thách thức.
Nhưng chỉ cần đi đúng hướng thì các nhà đầu tư sẽ nối nhau tự tìm đến. Và Việt Nam lại cũng hay lấy những cái bức tranh về cây tre, thì thực ra là đối với một cây tre, một cây măng thì nó mất 4 năm để nó.
Thành lập cái bộ rễ và nó chỉ dài được một tấc, 2 tấc. Nhưng mà sau đó thì trong vòng 3 tháng nó đã cao lên là mấy chục mét.
Như vậy thì cái thời gian mà để chúng ta ấp ủ xây dựng cái nền tảng về kiến thức, về nhận thức, về chuyên môn, về kỹ năng, về vốn, tất cả những cái cần thiết thì nó mới là quan trọng.
Các doanh nghiệp hay là các bạn trẻ hay là các người đang muốn là khởi nghiệp.
Thì đôi khi đừng có đốt cháy giai đoạn hay là đừng có quá vội nôn nóng.
Chính những cái nôn nóng và đốt cháy giai đoạn thì mà chúng ta, ông bà luôn là nói có câu là làm gì nó phải có cái thời điểm chín mùi.
Khi chúng ta chưa chuẩn bị chín mùi mà chúng ta đã vội vã thì không bao giờ chúng ta trưởng thành và không bao giờ nó có một cái kết quả tốt.
Không có doanh nghiệp nào thành công mà không trải qua những khó khăn và thất bại.
Thì lời khuyên của tôi là luôn luôn kiên trì và tập trung vào cái sản phẩm chính của mình.
Cũng như là mình tìm hiểu thêm về cái nhu cầu thị trường và tập trung vào nhu cầu của khách hàng cũng như là nhu cầu của thị trường.
Và phải cố gắng vượt qua tất cả những cái khó khăn ban đầu.
Đã là khởi nghiệp thì thất bại rất là nhiều.
Có thể thất bại hàng 10, 15 lần.
Thì chúng ta phải đặt ra một cái.
Bài toán làm sao nếu như thất bại các bạn sẽ như thế nào, bỏ cuộc hay đi tiếp.
Đó là vấn đề mà các bạn trẻ cần phải suy nghĩ trước khi tính đến chuyện khởi nghiệp.
Chúng ta cần phải đi con đường này rất là lâu dài, bền bỉ và mang tính liên tục.
Chúng ta khởi nghiệp không phải một năm mà 10 năm, 20 năm và có khi cả đời chúng ta vẫn là khởi nghiệp thì như vậy mới có kết quả tốt được.
Thưa quý vị, triết lý kinh doanh đối với các doanh nghiệp Nhật Bản mang ý nghĩa sống còn.
Họ xem triết lý kinh doanh là sứ mệnh của doanh nghiệp, là hình ảnh mà doanh nghiệp mong muốn tạo dựng trong xã hội.
Vượt lên trên những khó khăn về địa lý và thiên nhiên, chính những giá trị ấy là kim chỉ nam giúp các doanh nghiệp Nhật Bản đứng vững.
Và sớm trở thành những cái tên không thể không nhắc đến trên bản đồ kinh tế toàn cầu.
Chiến lược kinh doanh là một trong những yếu tố đầu tiên mà người Nhật đặt ra khi bắt tay vào khởi nghiệp.
Người Nhật đặc biệt tỉ mỉ và chú trọng đến mục tiêu và cách thức thực hiện.
Một tầm nhìn bài bản sẽ được đặt ra để con đường kinh doanh trong tương lai không gặp phải ngõ cụt.
Chúng ta định tìm kiếm những ngách thị trường để làm sao chúng ta tránh sự cạnh tranh từ ban đầu.
Và tiếp theo đó là để duy trì và phát triển doanh nghiệp.
Thì các bạn doanh nghiệp trẻ cần phải biết làm sao để xây dựng được những chiến lược kinh doanh.
Các kế hoạch kinh doanh nó chi tiết và hoàn hảo. Phải làm sao từ đó là có thể duy trì và phát triển doanh nghiệp của mình.
Người Nhật nổi tiếng là những người chăm chỉ, cần mẫn và có tinh thần tập thể, kỷ luật rất cao.
Vì vậy, triết lý kinh doanh của họ ra đời cũng phản ánh đúng như tính cách của họ.
Đó là Kaizen, triết lý thay đổi, cách tân từ những điều nhỏ bé để đạt được thành quả lớn.
Kai trong tiếng Nhật có nghĩa là thay đổi, cải tiến, nâng cấp, đổi mới.
Trong khi đó, gen lại có nghĩa là liên tục, không ngừng nghỉ, đều đặn.
Vậy, ý nghĩa đầy đủ của Kaizen là đề cập đến những sự đổi mới, nâng cấp không ngừng nghỉ trong quá trình kinh doanh và sản xuất.
Nói về cai, sự thay đổi, đổi mới, người ta nghĩ đến ý tưởng.
Nói về ý tưởng, có lẽ ít nơi trên thế giới vượt qua được Mỹ, nơi những ý tưởng có điều kiện ra đời và hiện thực hóa.
Nhưng sự thay đổi đổi mới còn nói đến sáng tạo.
Nói đến sáng tạo, cần phải học hỏi ở người Nhật, đó là sáng tạo cách thức mới dựa trên những ý tưởng đã ra đời.

Nhà đầu tư thiên thần người Mỹ đã chắp cánh cho khoảng hơn 500 start-up từng nói rằng.
Thực ra, bạn có thể bắt chước đến 99% và sáng tạo chỉ 1% thôi cũng đủ để sản phẩm đánh bật các đối thủ khác trên thị trường.
Và một trong những công thức khởi nghiệp thành công được lưu truyền đó là khởi nghiệp 99% sao chép cộng 1% sáng tạo bằng thành công.
Xu hướng gần đây để khởi nghiệp thì các doanh nghiệp trẻ cần phải biết năng lực của mình ở đâu và chúng tôi tập trung vào các lĩnh vực sáng tạo.
Để sáng tạo thì chúng ta cần phải biết rằng chúng ta áp dụng chiến lược là đại dương xanh.
Khi nói đến vấn đề khởi nghiệp thì thường người ta hay nghĩ đến vấn đề sáng tạo, phải sáng tạo.
Nhưng trong một thị trường phát triển một cách cực nhanh như hiện nay, thì các doanh nghiệp khởi nghiệp để có sự sáng tạo đủ lớn và đủ mạnh thì điều đó rất là khó.
Là đối với các doanh nghiệp mới bắt đầu khởi nghiệp, cho nên là đối với các doanh nghiệp khởi nghiệp thì một trong những cách khởi nghiệp của họ là họ có thể du nhập những cái sáng tạo của những nước phát triển.
Mang về những nước đang phát triển.
Ngay khi nói về tính sáng tạo, doanh nghiệp Nhật Bản đã dẫn chứng rất cụ thể làm như thế nào để các doanh nghiệp Việt Nam khởi nghiệp một cách sáng tạo dựa trên việc tận dụng những mối quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Nhật Bản là một nước tiên tiến về khoa học công nghệ.
Các doanh nghiệp ở Việt Nam, đặc biệt là các doanh nghiệp khởi nghiệp, có thể khởi nghiệp bằng cách là hợp tác với các công ty Nhật Bản đã có những tiến bộ về khoa học và công nghệ mang về Việt Nam.
Vì các doanh nghiệp Nhật Bản, họ cũng có sự hiểu biết đầy đủ về thị trường Việt Nam.
Và cái họ cần là họ muốn tìm được những đối tác ở địa phương, thông thuộc thị trường trong nước để làm sao cùng họ phát triển, mở rộng thị trường sang thị trường Việt Nam.
Đó cũng là một trong những cơ hội, một trong những cách thức để các doanh nghiệp Việt Nam khởi nghiệp và phát triển.
Vế thứ hai của từ Kaizen trong triết lý kinh doanh của người Nhật, đó là sự bền bỉ.
Người Nhật nổi tiếng thế giới về sự bền bỉ, sự nỗ lực không mệt mỏi.
Người Nhật lưu truyền câu.
Đẳng cấp của một người được đánh giá bằng sự nỗ lực bền bỉ cả đời, chứ không phải là sự xuất thần bất ngờ.
Người Nhật coi trọng sự chăm chỉ nỗ lực từng chút một, lâu dài cả đời và từ đó đạt đến thành công.
Điều quan trọng nhất đầu tiên là mình phải làm cho đến nơi đến chốn.
Bất kể lĩnh vực nào cũng vậy, ngành nghề nào cũng vậy.
Thì mình phải làm cho đến cuối cùng, cho đến khi nào đạt được mục đích thì thôi.
Mọi khó khăn là chỉ tạm thời, là thách thức.
Vượt qua nó.
Chính là đã đi gần.
Tới mục đích kinh doanh của mình.
Chỉ cần giữ được những điểm đó thì sẽ khởi nghiệp được tốt.
Trong kinh doanh, thất bại là điều không thể tránh khỏi.
Với tinh thần của người Nhật, họ sẽ bền bỉ làm việc, vượt qua khó khăn, bất chấp thất bại.
Có lẽ thất bại khó có thể đánh gục được tinh thần kinh doanh của người Nhật.
Gặp những thất bại khi khởi nghiệp là điều không thể tránh khỏi.
Người Nhật hành động bởi điều quan trọng là sau mỗi thất bại, khủng hoảng.
Chính là những bài học đắt giá để đi đến thành công.
Ở tỉnh Fukuyama.
Chúng tôi có những du học sinh người Việt Nam rất năng động, chăm chỉ.
Có một điều tôi khâm phục các bạn.
Ở điểm các bạn làm việc rất thông minh.
Tuy nhiên, làm việc trong môi trường ở đây rất áp lực.
Đòi hỏi các bạn phải vượt qua nhiều khó khăn, thậm chí là thất bại.
Tôi tin rằng các bạn trẻ Việt Nam có bản lĩnh để khởi nghiệp thành công.
Khi luôn sẵn sàng đối mặt và đứng dậy sau những thất bại.
Tại Việt Nam.
mô hình của người nhật
Kinh doanh của người Nhật từ lâu đã trở thành bài học cho nhiều doanh nghiệp.
Không chỉ trong cách vận hành, quản lý con người.
Mà còn trong triết lý kinh doanh.
Hướng đến con người nói chung và người tiêu dùng nói riêng.
Rất nhiều doanh nghiệp đã và đang nỗ lực để áp dụng những triết lý này vào thị trường trong nước.
Trong đó có công ty cổ phần hợp tác y tế Việt Nam Nhật Bản.
Không điều gì thuyết phục hơn là một minh chứng cụ thể của một doanh nghiệp Việt Nam.
Thành lập với tinh thần và ý chí kế thừa của người Nhật.
Đã thành công và được người Nhật chào đón.
Đó là công ty cổ phần hợp tác y tế Việt Nam Nhật Bản.
Anh Đỗ Quang Ba, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc công ty.
Là một người có nhiều duyên nợ với nước Nhật.
Là cựu sinh viên tiếng Nhật.
Anh may mắn được tiếp xúc với nền văn hóa Nhật Bản một cách bài bản.
Sau đó, anh đã có thời gian dài tiếp tục học tập và làm việc tại đất nước mặt trời mọc.
Đất nước Nhật Bản lại là nơi anh sinh ra lần thứ hai.
Khi anh được cứu khỏi căn bệnh nguy hiểm tại đây.
Sự gắn bó ấy giúp anh tôi luyện những phẩm chất đáng quý của người Nhật trong anh.
Và anh đã khởi nghiệp từ chính cơ duyên mà anh được chữa bệnh ấy.
Bản thân tôi thì tôi cũng là một bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh tại Nhật Bản.
Và sau khi mà tôi được điều trị khỏi bệnh hoàn toàn tại Nhật Bản.
Thì từ sau đó thì từ cái trong tiềm thức của tôi.
Tôi đã luôn luôn nung nấu được một cái hy vọng.
Một cái ước mơ là sẽ phải làm việc.
Trong cái lĩnh vực về y tế như thế này.
Để đem lại cái sự may mắn và đem lại cái niềm vui.
Cho những cái người mà có chung cái hoàn cảnh là cùng là bệnh nhân như mình.
Doanh nghiệp ra đời là một địa chỉ giúp bệnh nhân người Việt Nam.
Tiếp cận với công nghệ kỹ thuật y học tiên tiến của Nhật Bản.
Mà trong nước chưa có hoặc chưa đáp ứng độ mãn nguyện của người bệnh.
Trong việc điều trị các bệnh khó chữa như bệnh ung thư, bệnh tim mạch.
Khó khăn chồng chất nhưng anh không từ bỏ mà quyết tâm khởi nghiệp.
Với triết lý kinh doanh mà người Nhật đã dạy anh.
Trong suốt những năm tháng rong ruổi nơi đất khách.
Tôi học được từ người Nhật đó là gì?
Là khám phá, đó là nắm bắt những cái nhu cầu thị hiếu của thị trường một cách tốt nhất.
Thì với cái nhu cầu của người Việt Nam được đi khám bệnh.
Với những cái gói khám cao cấp tại nước ngoài.
Đặc biệt là một cái nước mà có cái nền y học phát triển bậc nhất như là Nhật Bản.
Và với cái tình trạng diễn biến rất là phức tạp.
Của bệnh tật thì cái nhu cầu mà của người Việt Nam.
Đi điều trị những cái bệnh nan y, ví dụ như là những cái bệnh về ung thư.
Hoặc là tim mạch vân vân thì cái nhu cầu đó là rất lớn.
Bởi vậy cho nên cái việc mà nắm bắt cái nhu cầu đó.
Và hai nữa là để thực hiện những cái công việc mà những người khác chưa làm.
Hoặc là chưa làm được thì cái đó là tôi học được từ người Nhật.
Khó có thể khẳng định những thành quả hôm nay của anh.
Hoàn toàn là những bài học từ người Nhật.
Nhưng rõ ràng rằng sự kết hợp khéo léo những kinh nghiệm kinh doanh của Nhật Bản.
Đã là đòn bẩy giúp anh thành công trong sự nghiệp của mình.
Đó cũng là bài học mà anh luôn tâm niệm và muốn gửi gắm đến những bạn trẻ đam mê khởi nghiệp ở Việt Nam.
Qua cái quá trình khởi nghiệp của bản thân thì tôi muốn gửi lời khuyên.
Gửi một cái thông điệp đến tất cả các bạn trẻ Việt Nam mà đang có ý định khởi nghiệp đó rằng là.
Đừng có sợ khó, rồi là đừng có thấy thất bại mà nản lòng.
Đấy, thì nếu như là các bạn sinh viên thì các bạn nên chuẩn bị cho hành trang cho mình.
Ngay từ khi mà các bạn đang còn ngồi trên ghế nhà trường.
Thế còn mà đối với những bạn mà đã từng tốt nghiệp rồi hoặc đang đi làm rồi.
Thì ngay bây giờ sẽ hãy chuẩn bị cho mình một cái hành trang để khởi nghiệp, chứ cũng đừng nên ngồi đó để chờ đợi cơ hội.
Cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản hiện nằm trong nhóm 5 cộng đồng người nước ngoài lớn nhất.
Ngược lại, Nhật Bản hiện là nhà đầu tư nước ngoài lớn thứ hai và đối tác thương mại lớn thứ tư với Việt Nam.
Trong lĩnh vực khởi nghiệp thì Iber Asian Venture là quỹ đầu tư mạo hiểm Nhật Bản với 5 quỹ đầu tư con.
Trong đó có quỹ CA Asia Internet Fund 1 với 20 triệu vốn thành lập vào tháng 9 năm 2011 nhằm vào thị trường Đông Nam Á.
Không thể phủ nhận trong tương lai, phong cách kinh doanh của người Nhật có ảnh hưởng ít nhiều đến quá trình khởi nghiệp.
Các dự án kinh doanh ở Việt Nam.
Tại Việt Nam, mô hình kinh doanh của người Nhật đã, đang và sẽ trở thành bài học cho nhiều doanh nghiệp hướng đến.
Không chỉ trong cách vận hành, quản lý con người mà còn trong triết lý kinh doanh hướng đến con người nói chung và người tiêu dùng nói riêng.
Thực sự thì doanh nghiệp Nhật Bản họ làm việc rất là chuyên nghiệp, họ cần cù, họ chăm chỉ.
Và đặc biệt nữa là họ thực sự là rất là nhiều doanh nghiệp uy tín.
Thì đó cũng là cái cơ hội để cho JCI Việt Nam cũng như là doanh nghiệp ở Việt Nam học hỏi.
Nhiều hơn, có thể kết nối được những sản phẩm có chất lượng.
Cũng như là cái phương thức mà làm ăn kinh doanh nó có yếu tố quốc tế và có thể mở rộng ra được những cái học thông qua đó để chúng ta có thể học hỏi.
Và có thể là trở thành những cái doanh nghiệp toàn cầu nhiều, nó nhiều hơn, thay vì là chúng ta sẽ phải xoay quanh ở phương diện là chỉ là địa phương hay thôi.
Để làm được những cái sản phẩm với thị trường Nhật.
Thì cái sự đòi hỏi cái độ chính xác, cái chất lượng và cái sự cam kết về tiến độ và tất cả những cái dịch vụ khác.
Nó phải đảm bảo được những cái tiêu chuẩn cao hơn, khắt khe và nghiêm ngặt và một cái sự làm việc hợp tác thật là nghiêm túc.
Tôi gần đây tôi có nghe cái từ khởi nghiệp này rất là nhiều.
Mỗi buổi sáng trên đài truyền hình rồi ngồi đâu cũng thấy nghe thấy.
Nhưng tôi nghĩ là chuyện khởi nghiệp là chuyện bắt buộc và cần phải có, nhưng nó phải mang tính liên tục.
Đừng có là phong trào hôm nay có rồi một thời gian sau chúng ta bỏ đi, chúng ta lại quên nó đi.
Nhưng cái quan trọng hơn đó là gì? Chúng ta phải tìm được những cái lĩnh vực nào chúng ta khởi nghiệp.
Để làm sao nó phù hợp với cái điều kiện kinh tế, điều kiện là kiến thức của cái con người chúng ta đang có, đó mới là điều cốt lõi.
Doanh nghiệp ở Việt Nam thì tôi nhận thấy là khi mà người ta khởi nghiệp.
Người ta có một ý chí để mà người ta làm cái khởi nghiệp hay là gì đó thì nhiệt huyết của người ta rất là cao.
Mong muốn bắt tay với những người đó.
Khi người ta có một cái nhiệt huyết như vậy thì người ta sẽ làm và người ta sẽ cố gắng để đạt được mục đích.
Cuối cùng thì mục tiêu của người ta sẽ rất là dễ đạt được.
Với một tinh thần và nhiệt huyết như vậy thì người Việt Nam rất là dễ khởi nghiệp.
Một quốc gia khởi nghiệp cần có những cá nhân khởi nghiệp, những người trẻ mở chân trời để bay lên bằng những ý tưởng mới, mạnh dạn, bền bỉ và sáng tạo.
Nhưng trên hết là quyết tâm dấn thân lập nghiệp để hiện thực hóa những đam mê của họ với niềm tin kinh doanh là con đường thực sự dẫn tới thành công.
Với kinh nghiệm từ nước bạn Nhật Bản.
Không xa về địa lý, lại gần về văn hóa, các bạn trẻ Việt Nam sẽ có nhiều hơn những bài học thành công trong kinh doanh của người Nhật.
Để các dự án khởi nghiệp thành công một cách bền vững.
Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc email kinhtevàdựbáo thnd@gmail.com, điện thoại.
Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.